Tính đến thời điểm hiện tại thì dịch tả lợn châu Phi đã xuất hiện tại 11 tỉnh thành vùng đồng bằng sông Cửu Long.
Công tác phòng chống dịch còn gặp rất nhiều khó khăn, một phần là do thiếu nơi để tiêu hủy lợn bệnh.
Địa phương có nơi tiêu hủy thì lại xuất hiện mùi hôi, ảnh hưởng đến đời sống của người dân.
Bên cạnh đó thì nhiều nhà khoa học cũng đặt ra một câu hỏi, có nên tiêu hủy lợn bệnh bằng cách chôn lấp như hiện nay hay không?
Con lợn của ông Nguyễn Văn Cưng ở thị trấn Cây Dương, huyện Phụng Hiệp, tỉnh Hậu Giang.
Dương tính với dịch tả lợn châu Phi. Công tác tiêu hủy ngay lập tức đã được các lực lượng chức năng tỉnh Hậu Giang triển khai.
Khó khăn là gia đình ông Cưng không có đất trống để chôn lấp số lợn này.
Đàn heo của tôi tổng cộng số là 24 con, như vậy là nó đã chết hết, chôn cất thì đất đai cũng không có.
Hiện đồng bằng sông Cửu Long đã có 11 tỉnh xuất hiện dịch tả lợn châu Phi.
Do số lượng lợn mắc bệnh quá lớn nên một số địa phương thiếu đất để tiêu hủy.
Tỉnh nào có đủ đất trôn lấp thì cũng vấp phải sự phản ứng của người dân vì mùi hôi.
Tại vì cái vùng miền Nam nuôi nhỏ lẻ, đất thì nước trũng xung quanh là chúng ta chỉ đào xuống một len hai len là nước đã đầy hết rồi.
Mà ngay mùa này là mùa mưa nữa, cho nên cái lượng nước rất là lớn.
Chúng ta chôn lấp như vậy thì nó rất là khó cho cái người thi công, người thi hành nhiệm vụ.
Và cái đảm bảo để được mà nó không lây lan dịch bệnh thì cũng là một điều rất là khó.
Nếu chôn lấp lợn bệnh không kỹ, mầm bệnh sẽ theo nguồn nước ngầm lan ra sông, rạch, hậu quả sẽ nặng nề hơn.
Theo các nhà khoa học, các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long nên tính đến phương án tiêu hủy lợn mắc bệnh bằng phương pháp đốt.
Dù tốn thêm kinh phí nhưng phương pháp này giúp hạn chế virus dịch tả lợn châu Phi lây lan thay vì chôn lấp như hiện nay.